Trận mưa lớn kéo dài vào chiều tối 24 tháng 12 đã khiến nhiều tuyến đường ở quận 12 thành phố Hồ Chí Minh ngập sâu.
Nước tràn vào nhà dân khiến cuộc sống đảo lộn, lễ đón Giáng sinh của người dân cũng bị ảnh hưởng.
Tại một số tuyến đường như Sông Hành, phường Tân Hưng Thuận, Nguyễn Văn Quá, phường Đông Hưng Thuận.
Và đường Phan Văn Hớn, phường Tân Thới Nhất đều bị ngập cục bộ.
Nước cống tràn lên đường bốc mùi khó chịu.
Còn tuyến đường Phan Văn Hớn kéo dài khoảng 100 mét khiến các phương tiện lưu thông tốc độ chậm.
Một số xe máy lưu thông qua khu vực nước chảy xiết nên bị ngã, các phương tiện di chuyển khó khăn.
Ngoài ra, nước cống chảy tràn vào nhà khiến cuộc sống của người dân bị đảo lộn, nhiều đồ đạc ngâm nước bị hư hỏng.
Tại một số khu vực diễn ra lễ đón Giáng sinh cũng bị ảnh hưởng bởi mưa lớn.
Nhiều hoạt động phải lùi thời gian tổ chức đến tối cùng ngày.